Thời gian gần đây, người dân xóm Dụ Phượng, xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Liên tục phản ánh về việc ô nhiễm môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Cơ.
Xả trộm nước thải ra suối Dụ.
Việc làm này đã ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của bà con nơi đây.
Tiếp nhận phản ánh của người dân, Công an huyện Kỳ Sơn kiểm tra lập biên bản hành vi.
Xả thải trực tiếp ra suối dụ của công ty.
Tại thời điểm kiểm tra, lượng nước thải sản xuất lớn của xưởng xả ra gần với suối.
Có màu vàng, sùi bọt trắng.
Cơ quan chức năng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Cơ dừng ngay việc sản xuất.
Và xả thải ra suối, đồng thời cam kết không tái phạm.
Nếu còn tái phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nguồn nước là nó bọt nhiều lắm, nó chảy dài cơ.
Ô nhiễm trực tiếp xuống nguồn nước.
Còn khí thải thì thi thoảng nó có cái mùi khó chịu thôi.
Thường xuyên là cứ hầu như là 10 ngày cũng phải xả đến 1-2 lần.
Khi phóng viên tiếp xúc, ông Trần Văn Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Cơ.
đã không cho ghi hình vào trong nhà máy với lý do giữ bí mật việc sản xuất của công ty.
Ông Hạnh cho biết sự việc nước thải rò rỉ ra suối chỉ là sự cố, công ty sẽ sớm khắc phục.
Còn người dân thì bức xúc cho rằng việc xả trộm rác thải ra dòng suối Dụ.
Dẫn đến việc tôm cá và các sinh vật sống ở suối Dụ bị chết hết.
Và còn làm ảnh hưởng tới nguồn nước tưới rau và hoa màu của bà con, gây bức xúc trong nhân dân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Cơ này thì xã cũng đã yêu cầu lên làm việc.
Nhưng mà đơn vị này không chấp hành, mấy lần làm biên bản rồi nhưng mà vẫn cứ không lên làm việc.
Và vẫn cứ sản xuất, trực tiếp sản xuất và xả thải ra dòng suối.
Có nhiều lý do để công ty Hồng Cơ không hợp tác với chính quyền cấp xã và có khi cả cấp huyện.
Bởi công ty nằm trong khu công nghiệp nên thực hiện theo quy chế khu công nghiệp.
chịu sự quản lý của ban quản lý tỉnh.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng của tỉnh Hòa Bình cần sớm vào cuộc.
xử lý rớt điểm các xã
Điểm các sai phạm về môi trường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến người dân xung quanh khu công nghiệp.